Do ảnh hưởng của bão số 9, mưa lớn kéo dài từ sáng đến chiều tối đã gây ngập nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có những điểm ngập sâu khiến cho giao thông đi lại gặp khó khăn.
Lượng mưa tăng nhanh liên tục từ chiều tối ngày 25 tháng 11 khiến nhiều tuyến đường như Nguyễn Hữu Cảnh, Thảo Điền, Nguyễn Văn Quá, Hồ Học Lãm.
Kha Vạn Cân, Ung Văn Khiêm, vân vân thuộc các quận Bình Thạnh, Bình Tân, quận 12, Thủ Đức ngập sâu từ hơn 30 cm.
Lượng mưa đo được tại nhiều khu vực đạt từ 100 đến 150 mm. Toàn thành phố đã xảy ra 40 điểm ngập.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo mưa lớn sẽ tiếp tục kéo dài từ đêm nay đến ngày mai 26 tháng 11.
Chiều nay, mưa kèm với gió giật đã làm nhiều cây xanh tại thành phố Hồ Chí Minh ngã đổ, gây tai nạn cho người đi đường.
Trong đó có một người bị cây đè chết xảy ra tại xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Ghi nhận của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay đã có 14 trường hợp cây xanh ngã đổ.
Bật gốc xảy ra tại quận 1, quận 3, quận 5, Gò Vấp, Thủ Đức, Bình Chánh, v.v.